Kính thưa quý vị, với mục tiêu tăng cường thêm hệ thống bệnh viện điều trị Covid-19 tuyến cuối.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế đã chỉ đạo tiếp tục thành lập bệnh viện điều trị Covid-19 lực lượng nòng cốt.
Là các bác sĩ của Bệnh viện Trung ương Huế và đây cũng là bệnh viện ICU thứ 7 được thành lập thần tốc.
Sau nhiều ngày khẩn trương chuẩn bị nhân lực và triển khai trang thiết bị máy móc.
Trung tâm hồi sức tích cực Covid số 14 chính thức tiếp nhận bệnh nhân Covid 19 kể từ ngày hôm nay.
Bệnh viện đặt dưới sự quản lý của Bệnh viện Trung ương Huế với sự vận hành của 300 bác sĩ.
Bệnh viện Trung ương Huế vào chia lửa cho tp hcm. Cho đến nay, công tác lắp đặt máy móc vận hành.
Đã hoàn tất cho khoảng hơn 500 giường bệnh, dự kiến trong ngày hôm nay sẽ tiếp nhận bệnh nhân Covid-19 vào điều trị. Điều trị bệnh nhân Covid thì nó tương đối khác với.
bệnh nhân covid mười chín vào điều trị
Tuy nhiên, trung tâm này là một trung tâm khép kín và các đơn nguyên thì nó có liên kết với nhau.
Cho nên là đòi hỏi là cái sự chuẩn bị là phải hoàn thiện, và sau khi đi vào hoàn thiện thì trung tâm mới hoạt động một cách có hiệu quả được.
Là bệnh viện ICU, một trong những điều quan trọng là hệ thống máy thở, hệ thống oxy hóa lỏng, khí nén, hệ thống thông khí và thoát khí.
Nhằm đảm bảo cung cấp đầy đủ hệ thống trên, Bộ Y tế đã phối hợp với các bệnh viện trên cả nước.
Các mạnh thường quân tập trung số lượng trang thiết bị lớn về đây đáp ứng an toàn cho bệnh nhân và các bác sĩ yên tâm điều trị.
Đối với cả các nguồn trang thiết bị của các trung tâm hồi sức thì chúng tôi khuyến khích các bệnh viện tự chuẩn bị.
Và bên cạnh đó thì cái sự hỗ trợ của các nhà tài trợ, các doanh nghiệp và từ nguồn ngân sách trung ương thì chúng ta tập trung lại.
Để có thể vừa mua sắm các trang thiết bị, ở đây có những trang thiết bị rất hiện đại và kể cả hệ thống ECMO.
Kể cả các máy thở cao cấp nhất và các vật tư y tế, thuốc men đảm bảo đầy đủ để cung ứng cho công tác phục vụ điều trị cho người bệnh.
Và đây là một cái nội dung mà chúng tôi cũng nghĩ là hết sức sáng tạo trong cái đợt dịch Covid-19 này.
Chúng ta sử dụng các nguồn lực từ nguồn lực của các bệnh viện chủ lực cho đến nguồn lực của tại chỗ và nguồn lực của trung ương.
Bên cạnh đó, các nguồn tài trợ cũng đã giúp cho chúng tôi rất là nhiều.
Công tác mua sắm các trang thiết bị.
Trong cái khu điều trị bệnh ICU bệnh viện Trung ương Huế thì bọn mình đã chia các bác.
Nhờ sự chỉ đạo của ban giám đốc thì bọn mình đã chia ra các cái khu điều trị riêng biệt.
Đầu tiên là khu đón nhận bệnh nhân cấp cứu và xử trí ban đầu.
Ngay tại đó thì các bác sĩ bọn mình sẽ phân loại các bệnh nhân.
Những trường hợp bệnh nhân nặng và nguy kịch thì ngay lập tức sẽ được đưa vào khu điều trị ICU.
Thì tại đây thì đã có sẵn tất cả các phương tiện đầy đủ nhất, từ cao cấp nhất như là hệ thống máy ECMO.
Cho đến là hệ thống máy thở để ngay lập tức để điều trị các bệnh nhân nguy kịch ngay lập tức.
Nhưng mà nếu như các bệnh nhân, thứ nhất là các bệnh nhân thoát khỏi cái tình trạng bệnh nặng ban đầu.
Hoặc là những bệnh nhân khi vào viện với một tình trạng là bệnh mức độ nhẹ, trung bình.
Thì bọn mình sẽ có cái khu vực là điều trị bệnh nhân mức độ trung bình.
Thì tại đó thì được dự kiến là nơi mà sẽ là tập trung rất là đông bệnh nhân.
Thì bọn mình đã phân bổ đầy đủ các bác sĩ ở đó.
Và khi các bệnh nhân mà đã ổn định và thoát khỏi khu này thì bọn mình sẽ đưa ra khu.
Các bệnh nhân có thể thoát ra được viện.
Dự kiến ngày 27 tháng 8, Bệnh viện Trung ương Huế tiếp tục điều động 50 nhân viên y tế.
Và có thêm sự chi viện của các bệnh viện ở miền Trung như Quảng Bình, Quảng Nam, Đà Nẵng và Bình Định.
Kính thưa quý vị, những ngày qua, lực lượng công an nhân dân cả nước đã và đang nỗ lực hết mình.
Trong công tác đảm bảo an ninh trực tự.
Dốc hết sức để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Và trong quá trình làm nhiệm vụ, các anh đã sẵn sàng giúp đỡ, hỗ trợ nhân dân gặp khó khăn.
Trong ngày 25 tháng 8, anh Hồ Quỳnh Lợi, ngụ thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cùng vợ đi xe gắn máy đưa con nhỏ chưa đầy 2 tháng tuổi đi khám bệnh.
Ở Bệnh viện Nhi Đồng 1 tp hcm.
Trên đường về, do giữa trưa nắng nóng, em bé liên tục nôn ói ra sữa và mệt lả.
Thương vợ con nhưng không biết cách nào nên anh Lợi dừng lại gần chốt kiểm soát dịch của công an quận 10.
Ở đầu đường 3 tháng 2 để nhờ sự hỗ trợ.
Sau khi thăm hỏi, nắm được hoàn cảnh trên và để đảm bảo sức khỏe cho cháu bé.
Lực lượng cảnh sát giao thông đang trực chốt liền báo cáo về ban chỉ huy công an quận 10 xin ý kiến.
Được sự đồng ý, Trung tá Nguyễn Hữu Lanh, Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông và trật tự công an quận 10.
Đã dùng xe cá nhân để đưa vợ con anh Lợi về tận nhà tại thành phố Biên Hòa.